Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khẩn trương điều tra và bắt giam 4 đối tượng có hành vi giết người.
Tại khu vực quán cơm Hạnh ở thôn Tân Hy 1, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn.
Dương Trần Tiên xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau với nhóm của Nguyễn Xuân Đến.
Nhóm bạn của Nguyễn Xuân Đến là các đối tượng Huỳnh Việt Thái, Phạm Huỳnh Phi, Nguyễn Văn Tẩm đều ở thôn Sơn Trà, xã Bình Đông kéo đến.
Còn Dương Trần Tiên thì gọi điện cho anh ruột là Dương Trần Hùng mang dao đến quán cơm Hạnh.
Tại đây, Hùng dùng dao, Huỳnh Việt Thái dùng thanh sắt dài 2 mét xông vào đánh nhau.
Hậu quả, Hùng bị Thái đến Phi và Tầm dùng dao và thanh sắt chém đâm nhiều nhát vào lưng, vai, làm nạn nhân đứt xương cột sống.
Mất máu dẫn đến chết.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh khẩn trương xác minh, điều tra và truy bắt được 4 đối tượng Thái, Đến, Phi và Tẩm là hung thủ gây án.